Trước tình trạng xả thải gây ô nhiễm từ những nhà hàng ven biển ở Đà Nẵng gây nhức nhối trong thời gian qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường tổ chức kiểm tra tại các địa điểm lưu trú.
Nhà hàng, khách sạn về tình hình thực thi pháp luật, quá trình đấu nối, thoát nước và xử lý nước.
Của các đơn vị khu vực ven biển thuộc quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Qua kiểm tra tại 61 cơ sở lưu trú, 92 nhà hàng khách sạn ở quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Một số đơn vị còn tồn tại vi phạm về môi trường như không vận hành hệ thống xử lý nước thải.
Xây dựng hệ thống xử lý nước thải có công suất thực tế thấp hơn công suất báo cáo tác động đánh giá môi trường.
Và công nghệ xử lý nước thải khác so với hồ sơ môi trường đã duyệt.
Thậm chí còn có hiện tượng tự ý bổ sung hạng mục đã duyệt, xả nước thải vượt quy chuẩn cho phép.
Về cái xử lý cái nước thải các cái nhà hàng ven biển thì hiện nay thành phố cũng đã đang tiến hành là tổng rà soát.
Sau khi rà soát thì chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị thành phố.
Những cái nhà hàng nào mà chưa có hệ thống xử lý nước thải thì phải khẩn trương.
Coi như là đầu tư cái hệ thống xử lý nước thải trước khi là thải ra môi trường.
Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã xử phạt 13 khách sạn vi phạm về xả thải ra biển.
Với tổng số tiền phạt hơn 700 triệu đồng.
Các khách sạn vi phạm chủ yếu nằm ở vị trí đẹp sát biển.
Hiện sở này đang cho phép các khách sạn thời gian khắc phục và sẽ hậu kiểm cho đến khi đạt kết quả.
Tuy nhiên, thời điểm này, Đà Nẵng đang là mùa cao điểm du lịch.
Vì vậy, vấn đề xả thải ra biển gây ảnh hưởng không nhỏ đến người dân và du khách. Mùa này thì chưa thấy, mà mưa xuống là có thể nước thải nó ra, nó cống nó ra, nó hôi ô nhiễm, nước ra cái màu nó xanh với vô nó hôi. Vì dân du lịch ở đây tắm họ cũng là phàn nàn. Tắm biển mà thấy nước thải.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Xây dựng phối hợp với Công an thành phố.
Đã lập danh sách các nhà hàng, khách sạn, cơ sở gây ô nhiễm.
Để thực hiện tổng điều tra xử lý nghiêm đối với các cơ sở xả thải trái phép không đạt chuẩn.
Thành phố cũng dành hơn 3.305 tỷ đồng để xử lý thoát nước.
Đây là mức đầu tư lớn nhất từ trước đến nay với mục tiêu trọng điểm.
Là khắc phục triệt để tình trạng nước thải ra môi trường, nhất là môi trường biển.